Đồng chí Lianis Torres Rivera, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Cuba tại Việt Nam đến chào từ biệt nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam diễn ra vào ngày hôm nay tại Hà Nội. Cùng dự có đồng chí Pedro Soca Pascua, đại diện Bộ Nội vụ Cộng hòa Cuba tại Việt Nam. Chúc mừng đồng chí Lianis Torres Rivera đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong nhiệm kỳ vừa qua, với sự giúp đỡ của đại sứ và đồng chí đại diện.
Mối quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam Cuba nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba nói riêng ngày càng được mở rộng và phát triển.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong thời gian qua, hai bên thường xuyên tiến hành các hoạt động trao đổi đoàn các cấp.
Để học tập, chia sẻ kinh nghiệm, chuyển giao công nghệ trong tất cả các lĩnh vực công tác, tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực an ninh, phòng chống tội phạm, hậu cần, kỹ thuật, đào tạo.
Mở ra nhiều cơ hội hợp tác trên các lĩnh vực mới như vấn đề an ninh mạng, an toàn thông tin, hợp tác y tế.
Đặc biệt là sự chia sẻ những khó khăn trong công tác phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Công an Việt Nam đối với Bộ Nội vụ Cuba.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn trong thời gian tới, hai nước thúc đẩy việc ký kết hiệp định về dẫn độ, hiệp định về chuyển giao người kết án phạt tù và hiệp định về hợp tác phòng chống tội phạm.
Các hiệp định này được ký kết sẽ tăng cường cơ sở pháp lý phòng chống tội phạm xuyên quốc gia có liên quan đến hai nước.
Đại sứ Lianis Torres Rivera chân thành cảm ơn Bộ Công an Việt Nam và cá nhân Bộ trưởng Tô Lâm đã dành những tình cảm tốt đẹp nhất cho đất nước Cuba.
Cũng như cho riêng đồng chí trong nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chúc mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống Việt Nam Cuba ngày càng phát triển, đạt nhiều kết quả tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực.
Đại sứ Lianis Torres Rivera khẳng định, sắp tới, dù ở bất kỳ cương vị nào, cũng tiếp tục là cầu nối, góp phần tăng cường thúc đẩy mối quan hệ đoàn kết.
Hữu nghị truyền thống giữa hai nước ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu và hiệu quả như mong muốn của hai bên.

Chỉ huy các cấp về thanh niên và công tác thanh niên được nâng lên một bước. Thanh niên công an là nòng cốt trong các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Lập nhiều thành tích xuất sắc trong đấu tranh với các loại tội phạm nguy hiểm được các cấp ghi nhận, biểu dương.
Đã có nhiều tấm gương thanh niên công an dũng cảm trong quá trình đấu tranh chấn áp tội phạm, bảo vệ tính mạng tài sản của nhân dân.
Góp phần tô thắm thêm truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân anh hùng và truyền thống của tuổi trẻ Việt Nam.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành ghi nhận, biểu dương những kết quả đã đạt được.
Trong quá trình triển khai nghị quyết số 07 và chương trình phát triển thanh niên công an giai đoạn 2013.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị cấp ủy, chỉ huy các cấp trong Công an Nhân dân tiếp tục quán triệt.
Ban hành các nghị quyết, đồng thời nghiên cứu ban hành các văn bản lãnh đạo, chỉ đạo công tác thanh niên theo từng năm.
Từng giai đoạn, đảm bảo phù hợp với tình hình thực tiễn, thống nhất mục tiêu xuyên suốt là đào tạo, nâng cao trình độ.
Và phát huy lực lượng thanh niên trong thực tiễn công tác công an, chú trọng giáo dục, nâng cao bản lĩnh chính trị cho thanh niên công an.
Tạo sức đề kháng mạnh cho thanh niên trước các tác động tiêu cực, hoàn thiện hệ thống cơ chế chính sách nhằm phát hiện.
Thu hút, bồi dưỡng, phát huy tài năng trẻ trong công an nhân dân, tạo môi trường thuận lợi để thanh niên thể hiện năng lực.
Sở trường của bản thân trong thực hiện nhiệm vụ công tác chuyên môn, tập trung lãnh đạo, nâng cao chất lượng toàn diện tổ chức đoàn trong Công an Nhân dân.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao bằng khen của Bộ Công an tặng 10 tập thể có thành tích xuất sắc trong tổng kết thực hiện nghị quyết số 07.
Và 30 thanh niên công an xuất sắc tiêu biểu năm 2022.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 18 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về xây dựng đội ngũ công nhân.
Viên chức lao động và tổ chức công đoàn Công an Nhân dân thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Qua 5 năm triển khai thực hiện nghị quyết số 18 của Đảng ủy Công an Trung ương, đội ngũ công nhân người lao động trong Công an nhân dân được quan tâm xây dựng, củng cố.
Công tác tuyên truyền giáo dục xây dựng giai cấp công nhân có nhiều đổi mới, nâng cao hiệu quả, công tác đào tạo bồi dưỡng người lao động được quan tâm.
Chế độ chính sách đối với người lao động được nghiên cứu bổ sung, sửa đổi phù hợp với thực tiễn. Tổ chức công đoàn Công an Nhân dân phát triển mạnh về số lượng và nâng cao về chất lượng hoạt động, phát huy tốt hơn chức năng đại diện bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động trong Công an Nhân dân.
Trong bối cảnh đất nước ngày càng hội nhập sâu rộng, lực lượng lao động có sự chuyển dịch mạnh mẽ. Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị thời gian tới cần chú trọng công tác đào tạo, hình thành đội ngũ cán bộ, đoàn viên và người lao động có chuyên môn khoa học kỹ thuật, có kỹ năng nghề nghiệp thích ứng với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.